Việc bán lẻ xăng qua can, chai hay là những trụ bơm tay, cây xăng mini, cột bơm xăng di động vốn bị cấm do không bảo đảm được về chất lượng cũng như là yêu cầu về phòng chống cháy nổ.
Tuy nhiên, những hình thức này thì vẫn xuất hiện trên một số tuyến đường phố của tỉnh Yên Bái, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn chung.
Nỗi lo từ những điểm bán lẻ xăng đang đặt ra yêu cầu cần phải có giải pháp để xóa bỏ triệt để loại hình kinh doanh này.
Trên tuyến tỉnh lộ 174 từ Nghĩa Lộ đi huyện Trạm Tấu thuộc địa bàn hai xã Hạnh Sơn và Phúc Sơn của thị xã Nghĩa Lộ, có một số cây xăng tự chế cũ dựng ở gần sát lòng đường bán công khai.
Ngoài ra quanh khu vực này cũng có nhiều hộ bày bán xăng cho vào những chai lọ.
Khi được hỏi về biện pháp phòng cháy chữa cháy nếu xảy ra sự cố cháy nổ do xăng, nhiều người bán xăng tại đây cho biết họ chưa nghĩ đến tình huống đó.
Thực trạng trên tồn tại là do mạng lưới bán xăng dầu trên địa bàn còn thiếu.
Trong khi nhu cầu của người dân cao nên nhiều người vẫn cố tình bày bán.
Dù chính quyền địa phương đã nhiều lần nhắc nhở các hộ yêu cầu ký cam kết không bán lẻ xăng, nhưng được vài ngày họ lại bày bán.
Kinh doanh xăng đòi hỏi phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống cháy nổ và nhiều điều kiện khác.
Do đó, dư luận đề nghị lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái, đặc biệt là chính quyền cấp cơ sở, lực lượng quản lý thị trường phải có các giải pháp xử lý hữu hiệu triệt để tình trạng này.